Những diễn biến mà chúng tôi mới ghi nhận trên thị trường đầy tiềm năng này. Năm 2018, Hội môi giới bất động sản Việt Nam dự đoán thị trường nhà, đất ở tiếp tục có sức tiêu thụ tốt ở tất cả các phân khúc.
Còn theo ghi nhận trên thị trường, hiện nay nhiều doanh nghiệp bất động sản chỉ quan tâm đến phân khúc cao cấp.
Điều này dẫn đến cơ cấu hàng hóa trên thị trường vẫn còn bất hợp lý.
Ông Nguyễn Hữu Cường, Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội có lý giải về thực trạng này.
Các dự án nhà ở thương mại trung cao cấp hay dự án nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội khi triển khai sẽ cần điều kiện đất đai, cơ chế chính sách, quá trình đầu tư xây dựng về mặt pháp lý gần như giống nhau, chỉ có quy mô to hay nhỏ.
Vì quy trình đầu tư như nhau, nhưng lợi nhuận nhà giá rẻ không bằng chung cư tầm trung và cao cấp nên khó hút được nhà đầu tư.
Số lượng nhà đầu tư chọn phân khúc nhà giá rẻ không nhiều, trong khi đó, nhu cầu của thị trường lại rất lớn.
Với dân số gần 8 triệu người, thống kê của thành phố Hà Nội cho thấy.
Có tới 30% người dân, mà phần lớn trong số đó là dân nhập cư, hiện nay phải sống trong môi trường chật chội với diện tích ở không quá 3 mét vuông một người.
Thực tế này cho thấy nhu cầu về chỗ ở cho người có thu nhập thấp và trung bình của người dân thủ đô hiện quá lớn.
Theo ông Nguyễn Thế Điệp, Phó Chủ tịch Câu lạc bộ Bất động sản Hà Nội.
Nhà thương mại giá rẻ mới là lĩnh vực lớn hút người mua lúc này, đặc biệt để lấy niềm tin của khách hàng.
Để họ bỏ tiền vào mua các dự án đang giang dở thì cần có nhiều sự hỗ trợ.
Và đây cũng là thực trạng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea, ông Lê Hoàng Châu cho biết.
Hiện thành phố có trên 10 triệu dân với gần 3 triệu người nhập cư và khoảng 50.000 cặp kết hôn mới mỗi năm có nhu cầu tạo lập nhà ở.
Ngoài ra, 20.000 hộ dân sống trong các khu nhà lụp sụp trên và ven kênh rạch hoặc trong các trung cư đang hư hỏng nặng.
Do đó nhu cầu nhà ở giá rẻ, đặc biệt loại căn hộ một phòng ngủ giá trên dưới 1 tỷ là rất lớn.
Năm 2017, trên thị trường có rất ít dự án có giá dưới 15 triệu đồng một mét vuông.
Và với diễn biến thị trường hiện tại, vẫn chưa nhìn thấy nhiều dấu hiệu khả quan đối với phân khúc này. Khi mà thị trường bắt đầu có sự điều chỉnh, nghiên cứu để chuyển hướng một cái.
Dòng sản phẩm của và phát triển các cái dự án đó nó có những cái độ trễ nhất định vì nó có quá trình phải chuẩn bị để đầu tư của cái dự án bất động sản này thì là nó thường kéo dài trong vài ba năm, dẫn đến là trong năm 17 cái nguồn hàng ra hầu hết các dự án đang ở trong giai đoạn chuẩn bị đầu tư, dẫn đến là cái nguồn sản phẩm này chưa dồi dào, đủ điều kiện để đưa ra thị trường.
Trong 2018 thì chúng tôi kỳ vọng là phân khúc nhà trung bình nó cũng vẫn là một cái phân khúc chiếm vai trò chủ đạo của thị trường bất động sản.
Tuy nhiên là nó không phải là quá là chiếm ưu thế khoảng 67.
Nó chiếm đâu đó khoảng từ khoảng 50 đến 60% của toàn bộ nguồn cung thị trường. Theo Bộ Xây dựng, nhu cầu nhà ở xã hội trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020 cần khoảng 440.000 căn hộ, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 134.000 căn, Hà Nội khoảng 110.000 căn, Bình Dương 41.250 căn, Đồng Nai 36.700 căn, Đà Nẵng 11.500 căn. Đến nay, các địa phương mới chỉ đáp ứng được khoảng 28% kế hoạch đã đề ra. Thưa quý vị và các bạn, có lẽ là quý vị đã từng nghĩ hoặc là từng nghe.
theo bộ xây dựng nhu cầu nhà ở xã hội trong giai đoạn từ năm hai nghìn mười một đến năm hai nghìn hai mươi cần khoảng bốn trăm bốn mươi căn hộ